Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Thì tính đến 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 16 tháng 6.
Việt Nam đã có 61 ngày ghi nhận là không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện còn 11 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị tại 6 cơ sở y tế, đa số có sức khỏe ổn định.
Trong 334 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 323 ca, chiếm 96,7%.
Số ca còn đang điều trị là 11 ca, chiếm 3,3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.234 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 88 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 8.780 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 366 người.